Ngày 15 tháng 11 tại thành phố Buôn Ma Thuột, Viện Khoa học Xã hội vùng Tây Nguyên phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia xây dựng vùng du lịch văn hóa sinh thái Tây Nguyên, tiềm năng và những vấn đề.
Tại hội thảo, các tham luận ý kiến của các nhà khoa học, nhà quản lý, chuyên gia, doanh nghiệp tập trung thảo luận về các vấn đề như thực trạng môi trường các địa phương trong khu vực, đánh giá tác động của du lịch đến môi trường.
Hoạt động bảo vệ môi trường ở một số khu du lịch, vườn quốc gia, khu du lịch cộng đồng, hoạt động bảo tồn các giá trị văn hóa truyền thống, các mô hình du lịch sinh thái, du lịch nông nghiệp, bảo đảm các tiêu chí về môi trường, những cách làm tạo sinh kế cho cộng đồng gắn với bảo vệ môi trường, những điển hình về phát triển du lịch gắn với môi trường, từ đó đưa ra những đề xuất, khuyến nghị giải pháp nhằm nâng cao nhận thức và trách nhiệm về bảo vệ môi trường, bảo tồn và phát huy giá trị bản sắc văn hóa các dân tộc đang sinh sống tại khu vực.